Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng lãnh đạo một số bộ ngành trung ương đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh An Giang về tình hình phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Trong giai đoạn 2011-2015, tình hình kinh tế xã hội của tỉnh An Giang phát triển toàn diện, đời sống nhân dân không ngừng cải thiện, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được giữ vững.
Năm 2016, tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt 6,5%, thực hiện đạt và vượt 18 trên 22 chỉ tiêu nghị quyết Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Chỉ số sản xuất công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp tăng 7%, kim ngạch xuất khẩu đạt 750 triệu đô la Mỹ, thu hút vốn đầu tư gần 14 tỷ đồng.
Tiềm năng thế mạnh ngành du lịch được địa phương đẩy mạnh, đầu tư phát triển và khai thác.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được, An Giang vẫn còn nhiều khó khăn là do địa phương biên giới, dân tộc tôn giáo, dân số đông.
Việc định hướng đào tạo nghề, giải quyết việc làm và tham gia thị trường xuất khẩu lao động còn khó khăn.
Trong lĩnh vực nông nghiệp còn thiếu vốn đầu tư nên rất khó khăn trong tái cơ cấu nền nông nghiệp.
Chuyển đổi mô hình sản xuất dẫn đến đời sống đồng bào dân tộc miền núi biên giới còn nhiều khó khăn.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh An Giang đã kiến nghị với Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Cùng lãnh đạo các bộ ngành hỗ trợ khắc phục những khó khăn vướng mắc của tỉnh.
Đồng thời thúc đẩy phát triển nền kinh tế xã hội của tỉnh.